Đã từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích. 19 đối tượng có hành vi mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy đã bị công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Vào sáng ngày hôm qua, Công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang 19 đối tượng đang mua bán trái phép chất ma túy tại nhà riêng của Phạm Bá Tú.
Tại ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Tại đây lực lượng công an phát hiện 5 gói ni lông màu trắng và 9 đoạn ống nhựa bên trong đều chứa ma túy dạng tổng hợp và heroin với tổng trọng lượng khoảng 8,37 gam ma túy.
Đồng thời phát hiện nhiều dụng cụ để sử dụng chia nhỏ ma túy và một số vũ khí tại nơi ở của Tú.
Qua đấu tranh, công an xác định Tú là đối tượng cầm đầu trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy và giúp sức cho Tú còn có Nguyễn Hữu Toàn.
Toàn thường xuyên lui tới nhà của Tú để lấy ma túy và đi giao cho các con nghiện.
Qua test nhanh, tất cả các đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa tạm giữ hình sự và ra lệnh giữ người đối với 11 đối tượng về hành vi cướp tài sản và không tố giác tội phạm.
Hầu hết những đối tượng này đều đang trong độ tuổi từ 17 đến 21 tuổi.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận do mâu thuẫn trên mạng xã hội, đối tượng Tiến rủ cả nhóm hẹn gặp đánh nhau với một nam thanh niên có nickname Facebook Nhất Sinh.
Nhóm thanh niên này đã tập trung tại khu vực ngã năm thị trấn Văn Giang, Hưng Yên cùng rất nhiều hung khí để thực hiện hành vi vi phạm của mình.
Lúc chuẩn bị nhau thì bọn em có một phóng lợn, một kiếm nhật, một bình xịt cay với cả ba ton gậy ba khúc với một típ sắt này hết.
Em dùng tiếp sát vụt vào đầu xe ạ. Lúc đấy em hành động theo bản năng thôi và em chưa nghĩ được. Còn bây giờ thì em biết là mình sai.
Khi đến địa điểm hẹn gặp.
Nhưng không thấy nhóm thanh niên có nick Facebook Nhất Sinh, nhóm của Tiến đã tiếp tục di chuyển đến đoạn đường Nguyễn Văn Cử, Long Biên.
Tại đây, nhóm thanh niên đã có hành vi cướp xe máy và dùng tuyếp sắt, kiếm, mũ bảo hiểm để đuổi đánh nhóm nạn nhân đang đỗ xe bên lề đường.
Vì hiểu lầm đây là nhóm thanh niên mình hẹn gặp.
Em đánh nhau xong thì em có đuổi theo một em đèo một bạn với cả thêm một xe nữa, ba sau đuổi theo lên qua đoạn cầu Đông Trù.
Đối tượng đấy quay đầu bỏ chạy thì gặp ba xe sấp ba sau thì bị xe sấp ba sau cầm gậy tiếp sắt vụt và ngã lọng trọng ra và ngã ra thì bỏ xe chạy.
Thế là có một anh shop ba ở sau đấy, thế là lấy xe đấy về.
Hiện nay, việc xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội và có hành vi hẹn gặp để giải quyết bằng bạo lực xảy ra rất nhiều.
Đặc biệt là với những đối tượng còn đang là thanh thiếu niên.
Điều này đặt ra vấn đề cấp thiết trong việc quản lý con em của mỗi gia đình.
Qua cái sự việc này thì cũng cảnh báo đến đối với các bậc phụ huynh.
Thì lứa tuổi mà của các cháu vi phạm đều là 20 hoặc là dưới, chưa đủ tuổi thành niên.
Cái việc đấy thì là các gia đình phải có sự quản lý giáo dục trong cái dịp Tết.
Cũng như là cái giao xe cho các cháu khi ra ngoài đường.
Ngoài ra thì cái mối quan hệ của các cháu thì cũng cần có sự là kiểm soát.
Ngoài cái hậu quả về cái việc.
Là cướp tài sản thì cũng là có hai người bị hại cũng bị chém.
Công an huyện Đông Anh cũng phối hợp với phòng PC 02 đã tổ chức truy xét.
Và làm rõ và bắt giữ đối với các đối tượng trên.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ và mở rộng điều tra.
Làm rõ từng hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với các bị can về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư phát triển nhà và xây dựng Tây Hồ.
Có địa chỉ tại số 2 ngõ 9 phố Đặng Thai Mai, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Tất cả các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phê duyệt.
Vào ngày hôm nay, ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở chỗ làm việc.
Đối với Tân Tú Hải, 61 tuổi, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Là thành viên hội đồng quản trị, nguyên tổng giám đốc công ty Tây Hồ.
Đặng Quan Tuấn, 51 tuổi, ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, nguyên chủ tịch hội đồng công ty Tây Hồ.
Phạm Việt Anh, 46 tuổi, ở quận Ba Đình, Hà Nội, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ.
Và Chu Thị Ngọc Nga, 60 tuổi, ở quận Tây Hồ, Hà Nội là trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra xác minh làm rõ các hành vi vi phạm có liên quan đến vụ án.
Trần Anh Tuấn sinh năm 1982 là giám đốc công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát.
Tại quận 1 tp hcm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, vào ngày 27 tháng 9 năm 2000.
Ban Quản lý Dự án Lưới điện miền Nam ký hợp đồng tư vấn giám sát thi công xây dựng phần móng.
Thuộc công trình phân pha dây dẫn đường dây 110 kV Vĩnh Long Vũng Liêm có giá trị hợp đồng trên 417 triệu đồng.
Với công ty cổ phần khảo sát và xây dựng công trình Thịnh Phát do Trần Anh Tuấn làm giám đốc.
Trần Anh Tuấn đã dùng thủ đoạn gian dối, sử dụng chứng chỉ hành nghề giám sát không rõ nguồn gốc.
Làm khống hợp đồng lao động với hai cán bộ giám sát xây dựng để đủ điều kiện tham gia dự thầu và được chỉ định thầu.
Quá trình thực hiện hợp đồng tư vấn giám sát, Tuấn không thực hiện công việc giám sát công trình theo quy định.
Mà chỉ căn cứ vào số liệu hình ảnh của các đơn vị thi công cung cấp để hợp thức hóa việc giám sát và nghiệm thu công trình.
Trần Anh Tuấn đã quyết toán số tiền thực hiện hợp đồng trên 167 triệu đồng.
Số còn lại chưa quyết toán thì bị cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện.
Do công trình không được giám sát nên các đơn vị thi công đã rút ruột công trình gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng của công trình.
Trong thời gian gần đây, Công an tỉnh Cà Mau nhận được phản ánh của người dân mà chủ yếu là các hộ kinh doanh.
Về việc đã bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng là các cán bộ tín dụng của một số ngân hàng đóng trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Cùng với sự sơ hở mất cảnh giác của các bị hại.
Các đối tượng lừa đảo đã ra tay thực hiện hành vi chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Hiền Thơm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thơm nguyên là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Theo khai nhận, từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2021, Thơm lấy lý do là cần tiền cho khách hàng vay để đáo hạn.
Chiếm đoạt của một nạn nhân số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Cũng bằng thủ đoạn như trên, Nguyễn Hải Đăng là nhân viên tín dụng của một ngân hàng có chi nhánh tại Cà Mau.
Đã chiếm đoạt của nhiều người quen với tổng số tiền gần 11,5 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2021 đến nay thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau chúng tôi đã thụ lý giải quyết 10 vụ án vụ việc.
Liên quan đến cán bộ tín dụng của ngân hàng.
Một số ngân hàng thì với tổng số tiền thiệt hại là khoảng trên 45 tỷ đồng.
Qua quá trình giải quyết thì cơ quan điều tra đã tiến hành khởi tố.
Vụ án là 5 vụ án và bắt tạm giam 4 bị can.
Còn lại các cái vụ việc khác thì đang tiếp tục để điều tra xác minh làm rõ.
Cũng với Mark là chuyên viên quan hệ khách hàng doanh nghiệp của một ngân hàng có trụ sở tại thành phố Cà Mau.
Lê Sơn Lĩnh được cơ quan phân công giải ngân hồ sơ vay của nạn nhân có địa chỉ tại thành phố Cà Mau.
Lợi dụng vào sự tin tưởng của lãnh đạo công ty, Lĩnh đã dùng thủ đoạn gian dối.
Tự ý làm ba khế ước vay và chiếm đoạt số tiền 1,7 tỷ đồng.
Tiếp đó, Lĩnh đã thực hiện hành vi hai lần nữa và chiếm đoạt hơn 2 tỷ đồng. Cơ quan điều tra cũng đề nghị bà con là trước khi vay tiền, trước khi ký vào các cái khế ước nhận nợ thì chúng ta nên xem xét, xem kỹ từng trang và từng cái hồ sơ, từng giấy nhận nợ, thì để mình khi mình ký vào đó mình mới biết được số tiền mình là bao nhiêu mình vay tiền. Và khi thanh toán hoặc trả tiền thì chúng ta nên đến ngân hàng.
Để trả tiền trực tiếp cho ngân hàng chứ không nên giao trực tiếp cho nhân viên ngân hàng thu hộ. Việc đó thì dễ bị lợi dụng để mà chiếm đoạt tài sản của mình. Để tránh bị các đối tượng lợi dụng vào danh nghĩa nhân viên ngân hàng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần hết sức cảnh giác và cần đọc kỹ những thông tin trên các hồ sơ trước khi ký tên.
Tuyệt đối đừng vì sự chủ quan đặt lòng tin nhầm chỗ dẫn đến những thiệt hại không đáng có.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn quản lý người mắc.
quản lý người mắc covid mười chín tại nhà
Theo đó, cơ sở quản lý sức khỏe người mắc COVID-19 hướng dẫn người mắc COVID-19.
Thực hiện tự theo dõi sức khỏe và điền thông tin vào phiếu theo dõi sức khỏe người mắc covid mười chín tại nhà.
Hai lần mỗi ngày vào buổi sáng và buổi chiều khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện cấp cứu điều trị.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng ban hành công văn yêu cầu Sở Y tế và UBND các quận, huyện, thị xã.
Rà soát tăng cường tiêm vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng có.
Nguy cơ mắc bệnh. Ubnd thành phố yêu cầu tiếp tục rà soát, tuyên truyền, vận động và tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho người thuộc nhóm nguy cơ, hộ gia đình có người thuộc nhóm nguy cơ, các trường hợp trong độ tuổi.
Nhưng chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều, người từ chối tiêm trên địa bàn.
Tiếp tục giả soát kỹ người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền, người có nguy cơ cao.
Không thể đến các điểm tiêm chủng để tổ chức tiêm tại nhà, đảm bảo không bỏ sót người thuộc nhóm nguy cơ.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiến độ tiêm mũi bổ sung, tiêm nhắc lại vaccine phòng COVID-19 cho người thuộc nhóm nguy cơ, người sống chung.
Người cùng gia đình thuộc nhóm nguy cơ đã tiêm đủ liều cơ bản.
Thực hiện nghiêm chiến dịch cao điểm tiêm chủng mùa xuân.
Vào sáng ngày hôm nay, ngày 14 tháng 2, học sinh tất cả các cấp học ở 15 trên 15 huyện.
Thị xã, thành phố của tỉnh Đắk Lắk đã được tổ chức dạy học trực tiếp.
Và trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, tỉnh Đắk Lắk đã yêu cầu các địa phương.
Nhà trường phải triển khai tốt các phương án phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn cho học sinh khi học trực tiếp tại trường học.
Tính cho đến sáng ngày hôm nay, tỉnh Đắk Lắk đã ghi nhận 18.305 ca mắc COVID-19.
Và hiện nay dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến khó lường.
Nhất là sau dịp Tết Nguyên đán, số ca bệnh đang có chiều hướng tăng cao.
Tỉnh Đắk Lắk yêu cầu ngành giáo dục và chính quyền các địa phương phối hợp chặt chẽ với ngành y tế.
Để có phương án ứng phó nhanh với từng tình huống dịch bệnh.
Khi học sinh học trực tiếp tại trường.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, vào sáng ngày hôm nay là ngày đầu tiên học sinh mầm non tiểu học lớp 6.
Đến trường trong năm học 2021 2022.
Và để đảm bảo an toàn cho học sinh trong thời gian học trực tiếp.
Nhà trường và phụ huynh đều chủ động triển khai phương án phòng chống dịch.
Khi học sinh đến trường học trực tiếp.
Năm học 2021-2022, tỉnh Đắk Lắk có hơn 1.000 trường học.
Với hơn 450 học sinh ở các cấp học.
Và hiện nay tỉnh Đắk Lắk có 130.
8.487 học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Đã được tiêm vaccine mũi 1, 113.467 học sinh đã được tiêm vaccine mũi 2.
Và trong khi đó tại thành phố Đà Nẵng vào ngày hôm nay cũng là ngày đầu tiên.
Học sinh lớp 6 được đi học trở lại trường.
Như vậy là cho đến nay toàn bộ khối lớp của các trường trung học cơ sở.
Và trung học phổ thông trên địa bàn đã triển khai việc dạy và học trực tiếp.
Với phương châm đảm bảo thích nghi, linh hoạt và an toàn.
Trong bối cảnh mới của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ngày đầu tiên đi học trực tiếp với các em học sinh khối 6, đây cũng là ngày tựu trường.
Dù đã là thời điểm bắt đầu học kỳ 2.
Trường lớp, thầy cô, bạn bè và âm thanh rộn rã của tiếng trống trường.
Với các em, đó là những cảm xúc khó quên và niềm vui khôn tả.
Con cảm thấy rất là vui khi được gặp lại các bạn và một năm học mới.
Học kỳ 2 con mong là sẽ học thật thật tốt và quen thêm được nhiều bạn mới.
Con thấy rất là vui và được gặp nhiều bạn mới nên là con rất là vui.
Đến ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, việc dạy học trực tiếp đã được triển khai.
Đối với toàn bộ các khối lớp của các trường trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Riêng những cơ sở giáo dục ở địa bàn có cấp độ dịch cấp 4 vẫn tổ chức học trực tuyến.
Công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn cho học sinh và giáo viên vẫn là vấn đề quan trọng được đặt lên hàng đầu.
Trường đã thực hiện đầy đủ các công tác vệ sinh, các phòng học thoáng mát, sát khuẩn.
Vào giờ ra chơi, các cháu sẽ giải lao tại lớp, hạn chế di chuyển ra các lớp xung quanh.
Hạn chế nói chuyện với các bạn ở các lớp khác nhằm giảm thiểu cái tối đa và dễ dàng cho vấn đề.
Truy vết khi xuất hiện các ca F0 trong trường học.
Và trong tình huống mà nếu như.
Khi các cháu học trực tiếp mà có xuất hiện ca F0 trong lớp học.
Thì lớp đó sẽ chuyển sang học trực tuyến 7 ngày.
Sau thời gian 7 ngày thì các cháu sẽ tiến hành test nhanh Covid.
Âm tính thì các cháu sẽ đi học trở lại, trực tiếp trở lại.
Để đảm bảo quyền lợi cũng như tạo điều kiện cho các em học sinh.
Các trường hiện đang rất linh hoạt trong việc triển khai kết hợp dạy học trực tiếp với trực tuyến.
Đối với các trường hợp các em học sinh đang là F0, F1.
Thì nhà trường đã tạo các phòng học trực tuyến và đưa các em vào học trong các phòng trực tuyến đó.
Đồng thời nhà trường cũng xây dựng thời khóa biểu và phân công giáo viên giảng dạy.
Trùng với cái thời khóa biểu trên lớp học mà hiện nay các em đang học.
Đảm bảo song song tiến độ giữa học trực tiếp và học trực tuyến.
Theo kế hoạch, ngày 21 tháng 12 tới đây, học sinh tiểu học tại thành phố Đà Nẵng sẽ được học trực tiếp.
Riêng đối với học sinh mầm non sẽ quyết định sau khi thăm dò, khảo sát ý kiến của phụ huynh học sinh.
ngày mười bốn tháng hai bị cáo tất thành cang nguyên phó bí thư thường trực thành hủy tp hcm
Của đối tượng Chức theo quy định và thu giữ các tài liệu liên quan để phục vụ công tác điều tra. Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng. Ngày 14 tháng 2, bị cáo Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã kháng cáo bản án sơ thẩm vụ án xảy ra ở công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Phát triển Công nghiệp Tân Thuận IBC và Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Bị cáo Tất Thành Cang đề nghị cơ quan xét xử phúc thẩm xem xét lại toàn bộ nội dung.
Bị cáo bị tòa sơ thẩm quy kết.
Bị cáo cho rằng mức án hội đồng xét xử sơ thẩm tuyên là quá nặng.
Bị cáo Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên IBC cũng đề nghị xem xét lại tội danh và mức án.
Bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc, thành viên hội đồng thành viên IBC.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco và 9 bị cáo khác gửi đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt ông Tất Thành Cang, nguyên Phó Bí thư thường trực.
Thành ủy Tp hcm 10 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Phạt ông Tề Trí Dũng, nguyên tổng giám đốc, thành viên hội đồng thành viên công ty IBC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco 20 năm tù về hai tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và tội tham ô tài sản.
Những bị cáo còn lại lãnh mức án từ 2 năm tù cho hưởng án treo đến 13 năm tù.
Kính thưa quý vị, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị này đã nhận hồ sơ phúc thẩm vụ án xảy ra tại Sakri.
Qua đó thì có 7 trên 19 bị cáo kháng cáo bản án sơ thẩm.
Tuy nhiên thì bị cáo Hồ Văn Ngon, cựu phó tổng giám đốc Sacri, là một trong số 7 người kháng cáo bản án sơ thẩm.
Đã tử vong do bị ung thư trước xét xử phúc thẩm.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm hồi tháng 12 năm 2021, bị cáo Hồ Văn Ngon bị Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Tuyên phạt 5 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Ngon kháng cáo toàn bộ bản án sơ thẩm. Quá trình xét xử tại tòa.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Sagri cũng đã có đơn xin xét xử vắng mặt để chữa bệnh và bảo lưu toàn bộ lời khai tại cơ quan điều tra.
Liên quan sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn Sagri.
Tại phiên sơ thẩm ngày 18 tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hcm tuyên phạt bị cáo Trần Vĩnh Tuyến.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm, 6 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Bị cáo Trần Trọng Tuấn, nguyên giám đốc Sở Xây dựng, lệnh 6 năm tù cùng về tội danh trên.
Bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sagri, bị phạt 25 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tội tham ô tài sản.
Ba bị cáo khác bị phạt mức án từ 3 năm tù treo đến 20 năm tù giam.
Sau bản án sơ thẩm, bị cáo Lê Tấn Hùng, Trần Vĩnh Tuyến và năm bị cáo khác có kháng cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm kháng nghị một phần bản án sơ thẩm.
Trong trường hợp nếu trường nào phát hiện nhiều ca F0 thì xử lý cục bộ trong trường đó và không có chuyện là đóng cửa trường học như trước đây.
Và đây là chia sẻ của ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay, ngày 14 tháng 2.
Khi đi kiểm tra một số trường trên địa bàn thành phố trong dịp chính thức đón hơn 1 triệu học sinh từ mầm non đến lớp 6 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và đi học lại sau 9 tháng ở.
trong trường hợp nếu trường nào phát hiện nhiều kf thì xử lý cục bộ trong trường đó và không có chuyện là đóng cửa trường học như trước đây